Hiện nay mới là đầu mùa mưa bão, nhưng tại Thái Nguyên, công trình đập thủy lợi Tân Hợp, xã Quy Kỳ, huyện Định Hóa, sau gần 7 tháng thi công, sắp bàn giao cho địa phương thì đã có những dấu hiệu hư hỏng xuống cấp, gây ảnh hưởng đến phần đất sản xuất nông nghiệp của người dân.
Qua phản ánh của người dân và tìm hiểu thực tế cho thấy xi măng trộn cát không có sự kết dính chắc chắn nên mặt công trình đập đã xuất hiện những hố như thế này.
Ngay chính giữa thân đập đã xuất hiện vết nứt. Sự xuống cấp, hư hỏng của công trình đã làm xói mòn đất sản xuất nông nghiệp của người dân, hư hại nhiều diện tích cấy lúa của bà con.